Ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 3 vừa qua đã gây mưa lũ, làm thiệt hại rất lớn đến đời sống và sản xuất của bà con nhân dân huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Ngay sau khi nước rút, cùng với việc khắc phục hậu quả mưa lũ để ổn định cuộc sống.
Người dân trên địa bàn huyện cũng khẩn trương vệ sinh đồng ruộng, bắt tay khôi phục sản xuất nông nghiệp.
Hôm nay bà Bùi Thị Lý đang dốc sức để cứu ruộng lúa mới vừa bén rễ của gia đình.
Lũ rút để lại sự sơ xác tiêu điều và để lại cả nỗi thất vọng, bất lực của người dân.
Bởi đây là lần thứ ba, bà Lý cũng như nhiều hộ dân ở thôn Trung Sơn, xã Văn Sơn phải đi cấy lại lúa sau mưa lũ. Không được đâu, mai chắc phải vơ lại để cấy thôi, phải kiếm được mạ thì cấy lại. Mạ bây giờ còn chả biết kiếm ở đâu, 3 lần rồi ấy, chứ không.
Ít đâu, lũ nhiều. Năm nay lũ quá lũ, dân chán, bảo bỏ ruộng để đi làm cái gì mà ăn. Theo thống kê của huyện Văn Bàn, đợt mưa lũ vừa qua đã làm 316 hecta lúa và hoa màu bị thiệt hại.
Trong đó có trên 40 hectare lúa bị vùi lấp.
Sau khi nước rút, huyện Văn Bàn đã yêu cầu các xã khẩn trương vệ sinh đồng ruộng.
Cấy bổ sung đối với những diện tích bị thiệt hại cho kịp khung thời vụ.
Việc triển khai khôi phục sản xuất cũng cần dựa trên cơ sở bám sát những diễn biến của thời tiết để có hướng ứng phó kịp thời.
Đến thời điểm này để.
Khôi phục được cái sản xuất thì đối với lại một số những cái diện tích mà chỉ còn một số ít hộ mà còn cái mạ dự phòng thì có thể là khắc phục được ngay.
Tuy nhiên thì một số diện tích mà hiện nay không còn đủ mạ nữa thì xã cũng đang báo cáo huyện và xin ý kiến để xuất cái dự phòng của xã ra để hỗ trợ kịp thời cái giống để nhân dân sẽ kịp thời sản xuất.
Chúng tôi cũng khuyến cáo với bà con nhân dân là thứ nhất.
Là phải cảnh giác cao độ với lại các cái diễn biến của thời tiết thiên tai. Vâng, để kịp thời khắc phục và cũng.
Thông qua các cái việc mà thông tin dự báo thời tiết trên các cái mạng, cái thông tin đại chúng. Công tác sản xuất để kịp thời cho đảm bảo cái vụ mùa 2018 thì sau khi mà lũ rút thì.
Thế và cái thứ hai nữa là bám sát cái đồng ruộng, kịp thời xử lý các cái Ban chỉ đạo của xã đã đi kiểm tra rà soát đồng thời chỉ đạo bà con nhân dân sẽ kịp thời làm công tác vệ sinh đồng ruộng, khắc phục đúng diện tích. biện pháp để mà khắc phục cái khi mà sự cố thiên tai xảy ra.
Ngoài ra, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai.
Sử dụng kinh phí dự phòng để hỗ trợ người dân kịp thời, chia sẻ khó khăn với người nông dân vùng lũ.